Vâng, và trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với huyện Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Nơi diễn ra chương trình du lịch mùa nước đổ với rất nhiều hoạt động hấp dẫn.
Và điểm nhấn chính là Festival Dù lượn tại đèo Khau Phạ.
Và chị Hồng Tươi này, chị đã bao giờ được thử cái cảm giác được bay lượn trên không này?
Và ngắm nhìn cảnh vật từ trên cao xuống dưới không?
Nghe anh nói thì thật là thú vị đấy ạ.
Mà đúng là bản thân tôi thì chưa bao giờ được thử cảm giác này anh Thanh Tú ạ.
Nhưng mà tôi thì nghĩ rằng là cảm giác bay lượn trên bầu trời.
Và chiêm ngưỡng cảnh đẹp hùng vĩ của một trong tứ đại đèo của Việt Nam.
Ngắm nhìn những thử dụng bậc thang đang vào mùa nước đổ.
Và sẽ thật là thú vị và tuyệt vời anh ạ.
Vâng, và tôi cũng có cùng với ý nghĩ với chị Hồng Tươi.
Vậy thì ngay bây giờ đây, mời quý vị khán giả chúng ta hãy cùng khám phá Yên Bái.
Mùa nước đổ cùng với biên tập viên Đức Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau nhiều lần tổ chức thành công Festival Dù lượn bay trên mùa vàng.
Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ chính thức được tổ chức.
Ở lần thứ hai quay trở lại này.
Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ.
Đã thu hút được sự quan tâm của hàng nghìn du khách trong và ngoài nước.
Còn ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi bay trên mùa nước đổ.
Những ngày cuối tháng 5.
Khi những thửa ruộng bậc thang tại Mù Cang Chải bắt đầu vào mùa nước đổ.
Hàng ngàn lượt khách du lịch trong và.
Đã đổ về đèo Khau Phạ để chiêm ngưỡng cảnh đẹp hùng vĩ.
Của một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam.
Điểm bay Khau Phạ nằm ở độ cao gần 1.300 mét so với mực nước biển.
Đây là một trong những điểm bay được đánh giá là đẹp nhất Việt Nam cũng như trên thế giới.